Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Quảng Ngãi, sáng nay mùng 10 tháng 8, tại khu kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2016 với chủ đề Quảng Ngãi tiềm năng và cơ hội đầu tư.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Tỉnh Quảng Ngãi được đánh giá là một trong những tỉnh có tiềm năng trong thu hút đầu tư.
Với các khu kinh tế trọng điểm như Dung Quất, khu công nghiệp Vơ Síp.
Tỉnh đã ban hành nhiều cơ chế chính sách ưu đãi, hỗ trợ nhà đầu tư như áp dụng giá cho thuê đất với mức thấp nhất.
Hỗ trợ chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng đối với những dự án đặc biệt khuyến khích đầu tư.
Hỗ trợ chi phí đầu tư hạ tầng lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự nỗ lực chủ động của tỉnh Quảng Ngãi trong thu hút đầu tư.
Thủ tướng cũng cho rằng Quảng Ngãi có lợi thế vượt bậc về thu hút đầu tư.
Đó là có cảng biển nước sâu Dung Quất, sân bay, đường cao tốc, đặc biệt là có nguồn lao động dồi dào, cần cù sáng tạo.
Để phát huy được những tiềm năng và lợi thế trên, tỉnh Quảng Ngãi cần đổi mới mạnh mẽ về tư duy quản lý.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư.
Chính quyền phải thật sự kiến tạo, đồng hành, hỗ trợ tối đa để doanh nghiệp phát triển.
Xem thành công của doanh nghiệp chính là thành công của địa phương. Chúng ta phải nghiên cứu cách căn bản để sự phát triển đúng hướng trong quá trình ở tỉnh Quảng Ngãi chúng ta. Chúng ta đi theo định hướng chủ nghĩa trong cái thị trường nhưng không được bao cấp quay lại cái tư duy cũ trong phát triển. Chính vậy mà tôi xin nói lại, phải đoạn tuyệt với quy hoạch phi thị trường rất quan trọng đối với phát triển của Quảng Ngãi. Tôi mong là ý tưởng này, ý này trong thường vụ các ông chí phải thấm vào chứ không phải là bình thường.
Tại hội nghị, các đơn vị tham gia đã ký kết các chương trình về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Ký kết hợp tác toàn diện giữa các ngân hàng thương mại với nhà đầu tư doanh nghiệp.